hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tre 15, Bình Phước 10, Kiên Giang 8, Cần Thơ 8, Hậu Giang 7, Nghệ An 6, Hà Nội 3. Đắk Nông, Lạng Sơn, An Giang, Lâm Đồng mỗi nơi có một ca mắc mới. Trong đó có 1.274 ca đã được phát hiện trong khu vực cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa. Tính đến thời điểm hiện tại,
Việt Nam đã có tổng cộng 40.296 ca ghi nhận trong nước và 1.992 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 38.726 ca, trong đó có 6.914 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy, tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng cho 4.158.623 liều vaccine dự phòng, trong đó số người